Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Theo bản tin về dịch COVID-19 của Bộ Y tế trưa ngày 9 tháng 7 cho biết, Việt Nam có thêm 609 ca mắc COVID-19.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 479 ca mắc.
Tổng số ca mắc của Việt Nam đến nay là 25.419 ca.
Tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 9 tháng 7 có 609 ca mắc mới, 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 603 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 479 ca, Bình Dương 66, Đồng Nai 17, Bắc Giang 9, Trà Vinh 8, Bắc Ninh 7, Quảng Ngãi 7, Bà Rịa Vũng Tàu 4, Hà Nội 2, Vĩnh Phúc 4, Vĩnh Phúc 1, Bạc Liêu 1, Lâm Đồng 1, Thanh Hóa.
Trong đó 480 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 giờ ngày 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng là 23.513 ca ghi nhận trong nước và 1.906 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 21.943 ca, trong đó có 6.176 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước xác nhận qua xét nghiệm PCR đã ghi nhận một trường hợp ở thành phố Đồng Xoài dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn tỉnh Bình Phước lên 15 ca dương tính với COVID-19.
Trường hợp dương tính covid 19 là một người phụ nữ 49 tuổi, trú tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Bệnh nhân là tiểu thương buôn bán ở khu vực chợ Đồng Xoài, thường đi lấy hàng ở chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng ngày 9 tháng 7, thành phố Đồng Xoài đã tiến hành phong tỏa tạm thời, phun xịt khử khuẩn 6 khu vực có liên quan.
Trong đó có khu vực chợ cá, chợ Đồng Xoài. Đồng thời tiến hành lấy mẫu test nhanh 8 trường hợp F1, kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tám trường hợp này ngay sau đó đã được đưa đi cách ly y tế tập trung tại khu cách ly ký túc xá trường Cao đẳng Sư phạm Bình Phước cũ.
Thông tin từ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, huyện quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTG nhiều tuyến đường trên địa bàn để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan.
Từ 8 giờ ngày 9 tháng 7, huyện Châu Phú thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 cho đến khi có quyết định mới đối với nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Huyện đã chỉ đạo các lực lượng công an, quân sự, y tế thiết lập ngay các chốt kiểm soát, thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ đối với các địa điểm và cách ly y tế theo quy định nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Trước đó, sau khi ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên lây nhiễm trong cộng đồng, Ủy ban nhân dân huyện Châu.
Quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 CTTG trên phạm vi toàn huyện từ ngày 6 tháng 7.
Huyện cũng giãn cách theo chỉ thị số 16 phạm vi bán kính 500 m từ nhà một hộ dân ở số 187, tổ 6 ấp Bình Phú, xã Bình Thủy và khu công nghiệp Bình Long, xã Bình Long, huyện Châu Phú do ca dương tính với SARS-CoV-2 làm việc tại khu công nghiệp Bình Long.
Thưa quý vị, kể từ 0 giờ ngày hôm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh chính thức áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm ngăn chặn dịch COVID-19.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt lập chốt ở tất cả các tuyến liên thông với các tỉnh thành lân cận để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố.
Tại mỗi chốt sẽ có tổ công tác liên ngành là các đại diện của các đơn vị cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường, quản lý thị trường, an toàn thực phẩm, kiểm soát quân sự, thanh tra giao thông và lực lượng y tế.
Đúng giờ ngày chín tháng 7.
Tổ công tác bước vào thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình làm việc sẽ tiến hành dừng các phương tiện và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt, các lái xe phải có giấy chứng nhận xét nghiệm COVID-19 có kết quả âm tính mới được phép lưu thông vào thành phố.
Do tính chất phức tạp của chủng Delta có thể lây nhiễm cao hơn biến thể Alpha từ 40 đến 60%, nên giấy xét nghiệm chỉ có hiệu lực trong vòng 72 tiếng.
Quá thời gian này, lái xe thực hiện quét mã QR code để khai báo y tế. Trường hợp quá hạn một ngày sẽ buộc phải quay đầu xe.
Theo chỉ thị 16 thì đề nghị là phân công nhiệm vụ của các lực lượng chúng tí là phân luồng đối với ô tô có giấy mã vạch được phép vào thì chúng ta không cần phải kiểm tra nữa.
Mà tạo điều kiện cho người dân được phép đi vào. Còn những trường hợp nào mà không có giấy, không đủ điều kiện thì chúng ta yêu cầu là người dân hướng dẫn quay đầu, không được đi vào khu vực thành phố.
Hoạt động kiểm tra, kiểm soát phương tiện tại chốt cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây cũng được lực lượng chức năng tại đây thực hiện một cách.
Chủ động. Qua đó đảm bảo được công tác phòng chống dịch cũng như an ninh trật tự.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ, đã có hơn chục xe tải buộc phải quay đầu vì không đủ điều kiện để được phép vào thành phố.
Đáng nói, có một trường hợp xe du lịch biển kiểm soát Đà Nẵng chở người có hộ chiếu Trung Quốc đã bị phát hiện và cho quay đầu xe.
Tại cuộc họp chiều qua, đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ.
Đường sắt, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, ngoài công tác quyết liệt, nghiêm túc tại các chốt cửa ngõ thì đơn vị sẽ thường xuyên tổ chức tuần tra, nếu phát hiện người dân ra đường không trong trường hợp cần thiết sẽ lập biên bản xử phạt.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phải tập trung toàn bộ lực lượng cho đợt dịch thứ tư này.
Đây cũng là đợt dịch có số ca nhiễm kéo dài cao gấp nhiều lần cả ba đợt trước cộng lại.
Dịch cũng đã khiến mọi người dân thành phố gặp nhiều khó khăn.
Cùng với quyết tâm của chính quyền, người dân cũng kỳ vọng đợt giãn cách này sẽ giúp thành phố đẩy lùi được dịch bệnh.
Để làm việc và kinh doanh sớm được ổn định trở lại, giúp người dân có thu nhập ổn định cuộc sống.
Thông tin từ công ty cổ phần vaccine Việt Nam VNVC.
Sáng nay, 580.000 liều vaccine AstraZeneca do đơn vị này đặt mua đã về đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ khẩn cấp cho đợt bùng phát dịch thứ tư tại Việt Nam.
Liều vaccine này được VNVC chuyển giao phi lợi nhuận cho Bộ Y tế để kịp thời triển khai tiêm chủng cho người dân.
Đặc biệt là các vùng dịch hiện nay.
Đây là lần giao vaccine thứ ba mà VNVC thực hiện trong tổng số 30 triệu.
Liều vaccine phòng covid mười chín đặt mua trước từ AstraZeneca và Đại học Oxford của Anh.
Thỏa thuận được ký kết vào tháng 11 năm 2020 giữa AstraZeneca Việt Nam, Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam.
Như vậy đến nay, VNVC đã đưa 985.000 liều vaccine AstraZeneca về đến Việt Nam sau 3 đợt chuyển giao.
Đây là loại vaccine phòng covid mười chín đầu tiên được cấp phép sử dụng và cung cấp với số lượng lớn tại Việt Nam.
Để hỗ trợ chương trình tiêm chủng quốc gia của chính phủ.
Và Bộ Y tế. Bên cạnh 580.000 liều vaccine AstraZeneca của VNVC, thông tin từ Bộ Y tế.
Trong sáng nay ngày 9 tháng 7, một lô vaccine AstraZeneca khác do chính phủ Nhật Bản viện trợ cho Việt Nam.
Cũng được vận chuyển đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Đây là một phần trong 2 triệu liều vaccine mà chính phủ Nhật Bản cam kết hỗ trợ Việt Nam từ giữa tháng 6 đến nay.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Xảy ra mâu thuẫn sau khi uống rượu, đối tượng Phạm Thanh Hải sinh năm 1990.
chú xã Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã gây ra án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân chính là cha ruột của Hải.
Vào ngày 7 tháng 7, sau khi uống rượu, Hải muốn làm thịt một con ngỗng để ăn.
Nhưng ông Phạm Văn Thuận là bố đẻ của Hải không cho, dẫn đến cả hai xảy ra cãi cọ.
Sau đó Hải cầm một đoạn gỗ dài khoảng 1 mét dạng nẹp giường đâm vào vùng cổ ông Thuận.
Gây thương tích, chảy nhiều máu, làm ông Thuận tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó Phạm Thanh Hải đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an tỉnh Bến Tre đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiếp tục điều tra vụ việc.
Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tiến Cương, sinh năm 1971.
Trú tại xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày ba tháng 7, tổ công tác phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 15493.
Đang lưu thông trên đường quốc lộ 1 theo hướng từ Bắc vào Nam.
Không có tem kiểm định an toàn kỹ thuật phương tiện nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, người điều khiển xe là Nguyễn Tiến Cương không xuống xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Mà chỉ hạ kính chắn gió xuống để giải thích.
Rồi nhanh chóng lùi xe với.

Cảnh sát giao thông đã huy động lực lượng phương tiện đuổi theo.
Yêu cầu tài xế chấp hành hiệu lệnh, ngăn không để lái xe gây tai nạn.
Tuy nhiên, đến khi tông vào xe máy của cảnh sát giao thông làm vật chắn trên đường.
Thì tài xế mới chịu dừng lại.
Sau khi thấy đông lực lượng công an và người dân vây quanh.
Biết là không thể chống đối được, Nguyễn Tiến Cương buộc phải xuống xe làm việc.
Còn tại tỉnh Nam Ninh Bình, lực lượng công an vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Tắc.
Sinh năm 1963, trú tại xóm 7 xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tắc là đối tượng đã có một tiền án cũng về tội danh này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình.
Phối hợp với công an huyện Kim Sơn bắt giữ Trần Văn Tắc.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tắc, lực lượng công an thu giữ hơn 130 gram heroin.
Và 20,5 triệu đồng, ba điện thoại di động.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại tỉnh Nghệ An.
Về bán cho các đối tượng bán lẻ khác và đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Đức sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Văn.
Xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Đỗ Văn Hải, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Văn.
Xã Quốc Tuấn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Công Bằng, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Quốc Tuấn.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.